Cảm ơn quý vị đã lựa chọn kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống để cập nhật tin tức mỗi ngày. Tình hình dịch bệnh tại thành phố Hà Nội đang có chiều hướng leo thang. Để kiểm soát COVID-19 trong tình hình mới, Hà Nội vừa có nhiều thay đổi.
Trong chiến lược cách ly, điều trị và tiêm chủng vaccine. Vậy cụ thể, những thay đổi đó là gì? Có gây ảnh hưởng đến sinh hoạt của người dân hay không? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi tin tức ngay sau đây. Sau khi nới lỏng giãn cách, dịch ở Hà Nội có dấu hiệu leo thang. Để kiểm soát Covid-19 trong tình hình mới,
Hà Nội vừa có nhiều thay đổi trong chiến lược cách ly, điều trị và tiêm chủng vaccine.
Điều trị F 4 tại chỗ, đáp ứng kịch bản 100 ca bệnh.
Theo công điện số 23 của Ủy ban Nhân dân, Hà Nội sẽ thí điểm thu dung điều trị bệnh nhân không triệu chứng.
Và triệu chứng nhẹ f trên địa bàn xã, phường, thị trấn với phương châm bốn tại chỗ do các quận, huyện, thị xã thành lập.
Và điều hành theo hướng dẫn chuyên môn của Sở Y tế.
Thí điểm thực hiện tại Trung tâm Văn hóa Thể thao phường Thạch Bàn, quận Long Biên với quy mô 150 giường.
Trường trung học cơ sở Tiền Yên, huyện Hoài Đức với quy mô 300 giường.
Trường mới xây dựng, chưa bàn giao đón học sinh.
Phòng khám đa khoa Minh Phú, huyện Sóc Sơn với quy mô 200 giường.
Trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên huyện Thanh Trì, quy mô 300 giường.
Trường mầm non Lê Thanh A, xã Lê Thanh, huyện Mỹ Đức với quy mô 200 giường.
Thành phố mở rộng cơ sở thu dung điều trị người bệnh nhiễm sars cov hai.
Không triệu chứng và triệu chứng nhẹ tại cấp quận, huyện, thị xã sau thời gian thí điểm.
Cùng với đó, Hà Nội ra soát và mở rộng các cơ sở thu dung, điều trị tại các cơ sở thu dung của thành phố.
Các bệnh viện tuyến huyện và tuyến thành phố, huy động các bệnh viện, cơ sở y tế của bộ, ngành, trung ương.
Các trường đại học, cao đẳng y dược và các cơ sở y tế tư nhân trên địa bàn để tham gia công tác thu dung, điều trị f.
Hà Nội sẽ huy động nhân lực y tế, bác sĩ, sinh viên, học sinh, y bác sĩ đã nghỉ hưu.
Tham gia công tác phòng chống dịch covid mười chín khi có yêu cầu.
Bên cạnh đó, việc điều trị người bệnh nhiễm sars cov hai tại tuyến y tế cơ sở.
Theo phương châm 4 tại chỗ, theo kế hoạch sẽ có khả năng đáp ứng với tình huống có 100.000 người bệnh.
Đến nay có 30 trên 30 quận, huyện, thị xã đã xây dựng phê duyệt kế hoạch, phương án triển khai trạm y tế lưu động.
Tại 508 xã phường thị trấn.
Căn cứ theo dân số địa lý, số xã phường thị trấn trên địa bàn.
Các trạm y tế lưu động sẽ được trang bị đầy đủ các trang thiết bị y tế, thuốc, vật tư phòng dịch.
Trang thiết bị văn phòng phục vụ đáp ứng công tác phòng chống dịch bệnh và chăm sóc sức khỏe ban đầu cho người dân.
Theo ghi nhận tại quận Nam Từ Liêm đang gấp rút triển khai thành lập 10 trạm y tế lưu động.
Trước mắt, trạm y tế lưu động phường Phú Đô sẽ được đưa vào hoạt động đầu tiên.
Thi điểm cách ly F1 tại nhà.
Hà Nội thí điểm thực hiện cách ly tại nhà F1 đối với các trường hợp đủ điều kiện theo quy định của Bộ Y tế và hướng dẫn của Sở Y tế.
Đối với trường hợp không đủ điều kiện cách ly tại nhà, thực hiện bắt buộc cách ly tập trung hoặc tự nguyện cách ly tại khách sạn.
Theo nguyện vọng cá nhân, phải có đơn xin tự nguyện cách ly tại khách sạn đã được thành phố phê duyệt, làm cơ sở cách ly tập trung F1 và cam kết chi trả kinh phí.
Vừa qua, thành phố cũng đã đồng ý cho phép 12 khách sạn được tiếp nhận cách ly F1.
Do người cách ly tự nguyện chi trả phí.
Trước đó, nhiều quận huyện trên địa bàn thành phố đã cho phép bốn nhóm đối tượng.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, gồm trẻ em, người già, người có bệnh nền, phụ nữ mang thai và đáp ứng đủ các điều kiện được phép cách ly tại nhà.
Rút ngắn thời gian cách ly F1 tập trung.
Hà Nội đã quyết định rút ngắn thời gian cách ly F1 tập trung từ 21 ngày xuống còn 14 ngày.
Bên cạnh đó, thành phố tiếp tục duy trì các khu cách ly tập trung F1 tại các quận, huyện, thị xã.
Đã được thành lập và đã rà soát chưa được kích hoạt.
Ra soát và mở rộng các khu cách ly, đảm bảo trang thiết bị hậu cần cho các khu cách ly để sẵn sàng tiếp nhận công dân đến cách ly.
Thành phố Hà Nội đã có điều chỉnh mới cho những người đi cách ly tập trung và cách ly tại nhà.
Việc cách ly tại nhà sẽ giảm tải cho khu cách ly tập trung và tránh lây lan trong khu cách ly.
Bên cạnh đó, việc rút ngắn thời gian cách ly tập trung và sau đó xét nghiệm tại nhà.
Thường xuyên sẽ giúp cho cuộc sống người dân trở nên dễ dàng hơn. Theo thống kê mới nhất.
Tính đến sáng ngày 1 tháng 11, Hà Nội đã được phân bổ hơn 10,4 triệu liều vaccine.
Trong đó, 9,82 triệu mũi đã được tiêm cho 6,7 triệu người từ 18 tuổi trở lên.
Trong đó, 3,75 triệu người đã tiêm đủ hai mũi vaccine COVID-19, chiếm 60,4% số người dân từ 18 tuổi trở lên.
Vậy người đã tiêm đủ hai mũi vaccine từ vùng cam, đỏ có cần phải cách ly hay không?
Trước đây, khoảng cách giữa hai mũi tiêm của vaccine AstraZeneca khá xa nhau.
Hà Nội sẽ có điều chỉnh mới về loại vaccine này.
Liệu điều chỉnh này mang đến hiệu quả như thế nào cho người dân?
Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi.
Người tiêm đủ vaccine về từ vùng da cam và đỏ vẫn phải cách ly và rút ngắn khoảng cách giữa hai mũi vaccine AstraZeneca.
Người tiêm đủ liều vaccine về từ vùng da cam và vùng đỏ vẫn phải cách ly.
Cơ quan chức năng tiếp tục tăng cường kiểm soát người về từ các tỉnh thành phố khác về Hà Nội cụ thể.
Đối với người đã tiêm đủ vaccine hoặc đã khỏi bệnh đi về từ khu vực nguy cơ.
Rất cao, nguy cơ cao, cấp độ 4 và 3 tương ứng với màu đỏ và màu da cam.
Và các tỉnh thành phố có số ca mắc cao như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An, Đồng Nai.
Cách ly tại nhà hoặc nơi cư trú, có quyết định cách ly của địa phương trong vòng 7 ngày.
Thay cho tự theo dõi sức khỏe tại nhà, xét nghiệm hai lần vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Thay cho chỉ xét nghiệm một lần vào ngày thứ nhất.
Đối với những người chưa tiêm đủ liều hoặc chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Đi về từ khu vực nguy cơ cao cấp độ 3 tương ứng màu da cam, cách ly tại nhà hoặc nơi cư trú 7 ngày.
Có quyết định cách ly của địa phương, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà hoặc nơi lưu trú.
Trong vòng 7 ngày tiếp theo và luôn thực hiện biện pháp 5K, xét nghiệm hai lần vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Từ khi tới Hà Nội. Thay cho việc tự theo dõi sức khỏe tại nhà và không chỉ định xét nghiệm.
Những người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín đi về từ khu vực nguy cơ.
Cấp độ 2, tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong vòng 7 ngày, xét nghiệm một lần vào ngày thứ nhất.
Những người chưa tiêm, tiêm chưa đủ liều vaccine phòng covid mười chín đi về từ khu vực nguy cơ.
Cấp độ 2, tự theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày, xét nghiệm hai lần vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Tất cả các trường hợp trên ngay khi về đến Hà Nội phải khai báo y tế và thông báo.
Cam kết với chính quyền địa phương, trong suốt thời gian cách ly, tự theo dõi sức khỏe, luôn thực hiện 5K.
Nếu có bất kỳ triệu chứng nghi ngờ mắc covid mười chín.
Như ho, sốt, đau họng, mất hoặc giảm khứu giác, vị giác.
Cần báo ngay cho cơ quan y tế địa phương để được lấy mẫu xét nghiệm và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Các trường hợp khác thực hiện theo kế hoạch số 243, kế hoạch của Ủy ban nhân dân.
Rút ngắn khoảng cách giữa hai mũi vaccine AstraZeneca.
Hà Nội sẽ rút ngắn khoảng cách tối thiểu giữa hai mũi vaccine covid mười chín AstraZeneca xuống còn 4 tuần.
Theo quy định trước đây, thời gian giữa hai mũi tiêm AstraZeneca là 8 đến 12 tuần.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, việc rút ngắn thời gian tiêm chủng giữa hai mũi vaccine.
Sẽ giúp hoàn thiện việc tiêm mũi hai cho người dân trên địa bàn thành phố nhanh nhất, an toàn và hiệu quả.
Cùng với đó đáp ứng công tác phòng chống dịch, tạo miễn dịch cộng đồng trong thời gian sớm nhất.
Song song đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có kế hoạch triển khai tiêm vaccine covid mười chín.
Cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi trên địa bàn thành phố trong năm hai nghìn hai mươi.
Theo kế hoạch, Hà Nội sẽ triển khai tiêm vaccine cho toàn bộ trẻ trong độ tuổi từ 12 đến 17 tuổi.
Bao gồm cả trẻ đi học hoặc không đi học, có chỉ định sử dụng vaccine theo khuyến cáo của nhà sản xuất và Bộ Y tế.
Thành phố triển khai tiêm cho trẻ em ngay khi tiếp nhận vaccine và tùy theo tiến độ cung ứng vaccine của Bộ Y tế.
Với mục tiêu trên 95% trẻ từ 12 đến 17 tuổi sống trên địa bàn thành phố Hà Nội được tiêm chủng đủ mũi vaccine covid mười chín.
Theo từng đợt phân bổ vaccine của Bộ Y tế.
Thời gian triển khai dự kiến diễn ra trong quý 4 năm 2021 đến hết quý 1 năm 2022.
Vậy việc triển khai theo lứa tuổi từ cao đến thấp, tiêm trước cho lứa tuổi từ 16 đến 17 tuổi và hạ dần độ tuổi.
Theo tiến độ cung ứng vaccine và tình hình dịch của thành phố.
Vừa rồi là những tin tức mới nhất về những thay đổi đáng chú ý trong chiến lược chống Covid-19 tại thành phố Hà Nội.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.